Đoàn tiểu ban văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương Đảng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh để đánh giá kết quả 10 năm thực hiện cương lĩnh chính trị năm 2011.
Và tình hình kết quả phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng giai đoạn 2016 đến nay.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính đánh giá cao tinh thần đoàn kết, khát vọng vươn lên của Đảng bộ, nhân dân Hà Tĩnh.
Với quyết tâm cao, hành động quyết liệt và mạnh dạn đổi mới tư duy, phương pháp thực hiện.
Tỉnh Hà Tĩnh đã thực hiện có hiệu quả đường lối của Đảng trong điều kiện gặp nhiều khó khăn.
Giai đoạn 2011-2015, tăng trưởng GDP bình quân đạt trên 17.
Riêng năm 2018, tăng trưởng kinh tế 20,8%, cao nhất cả nước.
tổng thu ngân sách đạt mười hai bảy trăm linh
12.784 tỷ đồng, GDP bình quân đầu người đạt 51 triệu đồng.
Đồng chí Phạm Minh Chính cũng chỉ ra những hạn chế khuyết điểm như tỉnh Hà Tĩnh phải xác định đi lên từ nội lực.
Coi đây là yếu tố cơ bản lâu dài, ngoại lực là yếu tố quan trọng tạo đột phá.
Đồng chí cũng ghi nhận những kiến nghị của tỉnh Hà Tĩnh, sẽ tổng hợp báo cáo tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.